Vâng, vậy với cái trường hợp này thì tôi rất là muốn rằng là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng ạ, những cái người mà họ mắc bệnh viêm gan virus mà nguy hiểm như B hay C ạ. C thì chúng ta có thể thấy được rằng là nãy các khách mời có chia sẻ rằng cái hiệu quả điều trị là khá là cao, có thể là chữa khỏi hoàn toàn. Thế nhưng mà với B thì lại là cả một cái quãng đường dài như vậy, đồng nghĩa với việc là họ sẽ phải là điều trị suốt đời, đúng không ạ?
Với viêm gan virus B thì thực sự đang là thách thức đối với y tế nói chung. Đó là điều trị, dự kiến là cái công cuộc điều trị nó sẽ rất là dài. Vậy thì sẽ có những trường hợp nào sẽ buộc phải thay đổi điều trị? Sẽ chỉ có hai trường hợp thôi. Đó là một là thành công thì sẽ được ngưng điều trị. Cái thứ hai là thất bại với điều trị thì sẽ buộc phải thay đổi lộ trình điều trị và buộc phải tìm một cái lộ trình khác để đạt được cái thành công mà mình mong muốn.
Do vậy, trong cái việc theo dõi điều trị viêm gan B là sẽ phải thường xuyên để luôn phải trả lời hai câu hỏi thành công đang đến hay là thất bại với điều trị.
Và tiêu chuẩn để đánh giá thành công là gì? Là virus viêm gan B, HBV DNA phải trở về âm tính. Thứ hai là có chuyển đảo huyết thanh, chuyển đảo huyết thanh ở trên HBeAg. Nếu trước đó nó là dương tính rồi thì nó phải trở thành âm tính và xuất hiện kháng thể đối với HBe.
Và cái chuyển đảo mà tất cả thế giới mong muốn đó là chuyển đảo huyết thanh ở trên HBsAg. Và đây là xét nghiệm để giúp sàng lọc về viêm gan B đấy ạ. Chỉ cần là dương tính với HBsAg thì nói lên đấy là người mắc viêm gan B.
Cho nên nếu như mà có truyền đảo huyết thanh ở trên HBsAg, tức là HBsAg trước điều trị là dương tính và sau điều trị nó trở thành âm tính và xuất hiện kháng thể với HBs thì tức là thành công tuyệt vời luôn, và đương nhiên người đó sẽ được ngưng điều trị.
Tuy nhiên cái tỷ lệ mà xuất hiện được những cái truyền đảo huyết thanh như vậy thì rất là thấp, nó chỉ vào quãng độ 3% thôi mỗi một năm. Mỗi một năm 3%, thế đã là quý lắm rồi. Cho nên là việc phải làm thường xuyên để xem là liệu có thành công đấy không.
Cho nên người ta sẽ dựa vào một cái tiêu chí khác để đánh giá cái thành công còn đang đến hay không, đó là cái nồng độ HBsAg sẽ phải định lượng vào mỗi một cái kỳ mà theo dõi lại thế.
Người ta sẽ thấy là nó giảm được 20%, nói lên là vẫn đang thành công và tiếp tục cái lộ trình điều trị đó.
Và một cái mục tiêu điều trị nữa đó là bình thường hóa được men gan. Nếu trước điều trị thì men gan nó rất là tăng và sau điều trị thì men gan nó trở về hoàn toàn bình thường.
Như vậy với điều kiện là đảm bảo được ba cái tiêu chí ở trên virus và trên bình thường hóa được men gan thì lúc đó có thể ngưng xem xét đến chuyện ngưng điều trị.
Nhưng còn nếu người bệnh mà chưa đạt được những cái tiêu chí đó mà đã ngưng điều trị.
Sớm thì cái việc mà virus nó bùng phát lên trở lại sẽ là rất là sớm. Và mỗi lần mà virus bùng phát lên trở lại như vậy thì bác sĩ lại phải tìm lại cái thời điểm thích hợp để bắt đầu lại cái lộ trình điều trị từ đầu.
Chứ không phải là khi ngưng điều trị rồi đến thông báo bác sĩ là tôi đã ngưng đấy và cho tôi điều trị lại.
Không được ạ. Lúc đó mọi chuyện lại bắt đầu lại từ đầu, xác định lại thời điểm liệu có đúng đây là mạn tính tiến triển hay không và.
Xác định lại để bắt đầu điều trị lại và đương nhiên là sẽ phải chọn thuốc khác ạ.
Dạ vâng, một cái thắc mắc nhỏ theo ngoài lề thôi. Vậy thì đã có trường hợp nào mà bệnh nhân mắc bệnh viêm gan virus B được chữa khỏi hoàn toàn chưa ạ?
Có. Có. Có rồi đúng không ạ? Dạ, cũng có. Vâng.
Như vậy là chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng và chúng ta hoàn toàn có thể có một cái sự hy vọng rằng về sự phát triển của y học.
Bởi vì rõ ràng nếu như từ trước đến giờ mà chưa có một bệnh nhân nào bị mắc viêm gan virus B được điều trị khỏi thì.
Chúng ta vẫn còn phải đang mong chờ về thấp thỏm, nhưng tuy nhiên rằng chúng ta thấy đã có những trường hợp được chữa khỏi rồi.
Thì vậy điều đó tạo được động lực cho người bệnh và tạo được thêm cả động lực nữa cho tất cả các y bác sĩ sẽ tìm ra nhiều phương pháp khác nhau.
Để có thể giúp cho người mắc bệnh viêm gan virus B chữa khỏi hoàn toàn căn bệnh này, đúng không ạ?